Từ cuối tháng 8 năm 2020 đến ngày 3 tháng 2 năm 2021, Bộ Chỉ huy Bộ đội Biên phòng tỉnh Quảng Bình.
Sẽ triển khai xây dựng công trình ánh sáng vùng biên tại 26 thôn bản thuộc 12 xã biên giới.
Đây là những công trình hết sức ý nghĩa, không chỉ giúp người dân đi lại an toàn.
Mà còn góp phần bảo đảm an ninh trật tự trên địa bàn biên giới.
Chương trình dân sinh có ý nghĩa quan trọng ở khu vực biên giới này được chia thành 3 giai đoạn.
Trước mắt ưu tiên cho các bản làng xa xôi, nhiều khó khăn ở xã Trường Sơn, huyện Quảng Ninh, xã Kim Thủy, huyện Lệ Thủy và xã Hóa Sơn, huyện Minh Hóa.
Kinh phí thực hiện cho mỗi công trình từ 50 đến hơn 100 triệu đồng đều do Bộ đội Biên phòng Quảng Bình ủng hộ.
Địa phương hỗ trợ và doanh nghiệp tài trợ.
Các đồn biên phòng tự thiết kế và thi công công trình để giảm tối đa kinh phí lắp đặt.
Việc xây dựng công trình ánh sáng vùng biên góp phần gìn giữ an ninh trật tự.
Nâng cao đời sống vật chất tinh thần cho nhân dân trên địa bàn biên giới.
Và thực hiện có hiệu quả phong trào thi đua bộ đội biên phòng chung sức xây dựng nông thôn mới.